Thưa quý vị và các bạn, vào chiều ngày hôm nay thì Bộ Y tế đã công bố ba ca nhiễm COVID-19 tại Việt Nam.
Ca thứ 18 là một bệnh nhân trở về từ Hàn Quốc.
Bệnh nhân này 27 tuổi, quê ở tỉnh Ninh Bình, đến từ Daegu, Hàn Quốc vào ngày 17 tháng 2 năm 2020.
Trở về Việt Nam trên chuyến bay VJ 981 từ Busan đến Vân Đồn vào ngày 4 tháng 3 năm 2020.
Sau khi nhập cảnh Việt Nam thì bệnh nhân đã được cách ly tập trung.
Được lấy mẫu xét nghiệm và phát hiện dương tính với SARS cov hai.
Hiện nay thì Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 đang triển khai các biện pháp kiểm soát, ngăn ngừa dịch bệnh.
Ca thứ 19 và 20 là lái xe và bác gái của bệnh nhân thứ 17.
Cả hai đều đã được Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh của Hà Nội cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Thông tin được đưa ra tại cuộc họp bất thường về công tác chống dịch covid mười chín.
Sau khi xuất hiện ca nhiễm đầu tiên trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đó là có khoảng 200 người thuộc diện.
Tiếp xúc với bệnh nhân đã được cách ly.
So với kịch bản của Bộ Y tế, Hà Nội đã nâng mức cách ly đối với người tiếp xúc với bệnh nhân này.
Hà Nội quyết định nâng một bậc cách ly, tức là người trong diện cách ly tại nhà vẫn đưa đi cách ly tập trung.
Người cần giám sát theo dõi y tế thì tiến hành cách ly tại nhà.
Người tiếp xúc gần với bệnh nhân phải cách ly tại bệnh viện và lấy mẫu xét nghiệm như một ca covid 19.
Các trường hợp F4, F5 cách ly tại nhà 14 ngày, kiểm tra thân nhiệt ngày 2 lần.
Tiếp tục điều tra giám sát mở rộng theo phương châm điều tra đến đâu, cách ly đến đó, vì các nhóm này có thể phát bệnh bất cứ lúc nào.

Hồng Ngọc, nơi bệnh nhân đến khám đầu tiên trước khi chuyển đi cách ly tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Hiện Bệnh viện Hồng Ngọc đã được yêu cầu dừng hoạt động.
Các bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện này được khuyến cáo không ra viện.
Hơn 500 người của Bệnh viện Hồng Ngọc được tổ chức cách ly riêng tại một địa điểm ở quận Long Biên để giảm nguy cơ lây bệnh.

Thông tin 217 hành khách và phi hành đoàn đi cùng chuyến bay VN 0054 với bệnh nhân.
Trong số này có 149 người nước ngoài, 48 người Việt Nam, gồm 20 người ở Hà Nội và còn lại ở các tỉnh khác.
Tổ điều tra dịch tễ ghi nhận trên chuyến bay, bệnh nhân này ngồi ghế số 5K, đeo khẩu trang, khoang hạng C có 3 người Việt Nam và 18 người nước ngoài.
Một tiếp viên hàng không có tiếp xúc với bệnh nhân.
Cơ quan chức năng cũng đang tiếp tục xác minh danh tính hành khách đi 6 chuyến bay sau, ngồi ở số ghế bệnh nhân đã ngồi để tiến hành các biện pháp giám sát y tế.
Cũng trong cuộc họp trưa nay, thành phố Hà Nội quyết định tiếp tục cho học sinh các cấp toàn thành phố nghỉ học đến ngày 15 tháng 3.
Sau đó thành phố sẽ đưa ra quyết định tiếp theo.
Tại cuộc họp khẩn giữa Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam với các chuyên gia y tế vào sáng ngày hôm nay, đại diện Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Virus SARS-CoV-2 chỉ lây nhiễm khi đảm bảo hai yếu tố.
Một là nồng độ virus trong người bệnh lớn, hai là những người có sức khỏe yếu, nhiều bệnh nền thì dễ lây nhiễm hơn.
Với người khỏe mạnh thì có khả năng chống đỡ nên có tiếp xúc cũng chỉ.
Chắc đã mắc bệnh. Vâng, và hiện tại thì Hà Nội đang tổ chức cách ly chặt chẽ với người bệnh và những người tiếp xúc.
Do vậy, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thành Long nhấn mạnh là đến thời điểm hiện tại thì mọi việc vẫn nằm trong tầm kiểm soát.
Và hiện tại có rất nhiều thông tin chưa được kiểm chứng tràn lan trên mạng xã hội gây hoang mang dư luận.
Tính đến nay, Công an thành phố Hà Nội đã lập hồ sơ xử lý 21 trường hợp đăng tin không đúng sự thật về ca nhiễm thứ 17.
Chính vì vậy, người dân cần phải hết sức cảnh giác, bình tĩnh, theo dõi thông tin từ chính quyền thành phố Hà Nội và các cơ quan chức năng.
Đồng thời không hoảng loạn, ồ ạt mua ồ ạt đồ dự trữ hay là di chuyển khỏi nơi cư trú và thực hiện nghiêm khuyến cáo của Bộ Y tế.